Việc đi lại của người dân. Chỉ thực hiện xét nghiệm đối với trường hợp đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4, vùng đỏ, hoặc cách ly y tế, vùng phong tỏa.
Và các trường hợp nghi ngờ hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 3, vùng cam.
Đối với người đã tiêm đủ liều vaccine và người đã khỏi bệnh, chỉ xét nghiệm khi có yêu cầu điều tra dịch tễ.
Tuy nhiên, nhiều tỉnh thành vẫn yêu cầu phải trình giấy xét nghiệm SARS cov hai âm tính.
Thành phố Hà Nội.
Tại Hà Nội, các chốt kiểm soát ở cửa ngõ.
Vẫn duy trì việc kiểm tra giấy đi đường, giấy xét nghiệm covid mười chín âm tính và giấy tờ tùy thân với người ra vào thủ đô.
Nhiều người dân cho rằng về việc kiểm soát giấy đi đường ở thời điểm này là không cần thiết.
Đặc biệt với chiều ra khỏi Hà Nội, việc kiểm soát chỉ nên dừng ở điều kiện xét nghiệm PCR âm tính trong vòng 72 giờ và tiêm vaccine.
Còn người dân đi tới đâu thì theo quy định về kiểm soát dịch của địa phương đó.
Lý giải về vấn đề trên, Đại tá Trần Ngọc Dương, Phó Giám đốc Công an tp Hà Nội cho biết.
Lực lượng chức năng tạm thời vẫn duy trì 22 chốt kiểm soát ra vào thủ đô do chưa có chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Tuy nhiên các chốt sẽ linh hoạt để tránh gây ủn tắc.
Trong 1 đến 2 ngày tới, nếu thành phố chưa có ý kiến thì chúng tôi sẽ tự đề xuất.
Còn hiện tại chúng tôi vẫn duy trì các chốt để tiếp đón, phục vụ ăn uống đối với bà con đi xe máy từ vùng dịch đi qua Hà Nội.
Bàn giao cho công an các tỉnh.
Đại tá Phạm Dương Ngọc thông tin.
Tính đến hôm nay là tròn 3 tháng Hà Nội lập
Chốt kiểm soát ra vào thành phố.
Việc lưu thông tại các chốt sẽ dựa trên nguyên tắc kiểm soát chặt cả người vào, người ra khỏi thành phố.
Đồng thời kiểm soát chặt chẽ người từ các vùng dịch, nguy cơ cao vào thành phố.
Để vào Hà Nội, người dân phải xuất trình giấy tờ đi lại trên đường, giấy xét nghiệm âm tính với covid mười chín.
Hai. Tỉnh Bắc Ninh.
Địa phương tiếp theo là tỉnh Bắc Ninh, yêu cầu bắt buộc người từ nơi khác tới.
Phải có giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính với sars cov hai.
Bằng phương pháp PCR hoặc test nhanh kháng nguyên trong vòng 72 giờ kể từ thời điểm lấy mẫu xét nghiệm.
Sau thời gian dài không có ca lây nhiễm mới, thì mới đây Bắc Ninh đã xuất hiện chùm lây nhiễm mới.
Tại trường mầm non Sao Mai. Tính đến nay đã có tổng số 7 trẻ mắc COVID-19.
Đánh giá về nguy cơ dịch ở các địa phương, phường Võ Cường, thành phố Bắc Ninh.
Đang được xếp mức nguy cơ rất cao do xuất hiện hai ổ dịch tái nhiễm với 12 ca mới.
Các ca phát hiện đầu tiên chưa rõ nguồn lây.
Những ca nhiễm này sống tại trung cư đông dân, liên quan tới trường học, đã có F1 trở thành F.
Phường Phong Khê, thành phố Bắc Ninh xếp ở mức nguy cơ cao do ghi nhận hai ca mắc mới chưa rõ nguồn lây.
Xã Hoàn Sơn, huyện Tiên Du xếp ở mức nguy cơ do phát hiện hai ca mắc mới chưa rõ nguồn lây.
Phường Tam Sơn, thị xã Từ Sơn xếp mức nguy cơ do ghi nhận hai ca mắc mới chưa rõ nguồn lây.
Phường Tân Hồng, thị xã Từ Sơn xếp ở mức nguy cơ do có một F1.
Chuyển f lấy mẫu xét nghiệm lần hai.
Địa bàn có mốc dịch tễ là cửa hàng massage.
Tuy nhiên tương đối biệt lập với khu dân cư, đối tượng phức tạp, tản mát nhiều địa bàn trong thị xã.
Xuất hiện ba ca mắc mới liên quan tới địa điểm này.
Hiện tại ngành y tế tỉnh đã tiêm được 1 001 287 liều vaccine covid mười chín cho 715 455 người.
Trong đó có 429 623 mũi một và hai trăm.
Tuy nhiên với những ca lây nhiễm trong cộng đồng, đặc biệt là hai ổ dịch tái nhiễm chưa rõ nguồn lây.
Thì tỉnh Bắc Ninh đã siết chặt hơn nữa yêu cầu xét nghiệm COVID-19 khi ra vào tỉnh.
Đây là yêu cầu bắt buộc để bảo vệ người dân trong và ngoài địa bàn khỏi nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Tương tự với Bắc Ninh, Bắc Giang cũng yêu cầu phải có giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính với sars cov hai.
Bằng phương pháp PCR hoặc test nhanh kháng nguyên.
Trong vòng 72 giờ kể từ thời điểm lấy mẫu xét nghiệm khi lưu thông qua địa bàn tỉnh.
Ngoài ra, đối với đối tượng F1 phải thực hiện cách ly y tế tập trung ít nhất đủ 14 ngày.
Người nhập cảnh, người đã được tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín hoặc đã điều trị khỏi covid mười chín.
Thực hiện cách ly tập trung 7 ngày, tiếp tục thực hiện cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú 7 ngày và lấy mẫu xét nghiệm vào ngày thứ bảy.
Trẻ em dưới 5 tuổi có thể cách ly tại nhà.
Người già yếu, người thiểu năng trí tuệ.
Căn cứ vào điều kiện thực tế của từng địa phương, xem xét, quyết định.
F2 cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú mười bốn ngày trong khi chờ kết quả xét nghiệm RT-PCR của F1.
Trường hợp còn lại thực hiện cách ly tập trung 14 ngày, lấy mẫu xét nghiệm SARS cov hai bằng phương pháp PCR ít nhất ba lần.
Sau khi hoàn thành cách ly tập trung, tiếp tục cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú 7 ngày tiếp theo.
Đối với F đã điều trị khỏi cần tiếp tục được cách ly tại nhà.
Bốn.
Tỉnh Thái Nguyên.
Áp dụng các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín theo đúng quy định tại công văn số 4616 UBND KGVX ngày 26 tháng 9 năm 2021.
Và công văn số 4716 UBND KGVX ngày 30 tháng 9 năm 2021 của Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Nguyên.
Yêu cầu người ngoại tỉnh từ vùng xanh về phải có giấy test nhanh.
Cụ thể, người đến Thái Nguyên từ vùng xanh hoặc các địa phương đã qua 14 ngày không ghi nhận ca nhiễm mới trong cộng đồng.
Phải bổ sung thêm phương pháp test nhanh kháng nguyên trong vòng 72 giờ theo quy định.
Nếu chưa làm xét nghiệm, khi đến chốt tại Thái Nguyên thì làm test nhanh và tự trả chi phí.
Các trường hợp đến từ nguy cơ cao và rất cao, tùy thuộc vào số mũi tiêm vaccine để yêu cầu xét nghiệm và cách ly theo quy định.
Đối với người đã tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín, phải có xét nghiệm PCR âm tính trong vòng 72 giờ.
Thực hiện cách ly tập trung 7 ngày, cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú 7 ngày tiếp theo.
Và lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp real time PCR vào ngày thứ ba, ngày thứ bảy kể từ khi vào tỉnh Thái Nguyên.
Tự chi trả phí xét nghiệm và các chi phí khác liên quan theo quy định.
Các trường hợp còn lại thực hiện cách ly tập trung 14 ngày, cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú 7 ngày tiếp theo.
Và lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp real time PCR ít nhất 3 lần trong 24 giờ đầu, ngày thứ bảy và 13 kể từ khi vào tỉnh Thái Nguyên.
Tự chi trả phí xét nghiệm và các chi phí khác liên quan theo quy định.
thành phố Vinh, Nghệ An.
Người dân vào thành phố Vinh, Nghệ An vẫn phải trình giấy xét nghiệm SARS cov 2 còn hiệu lực.
Nếu chưa tiêm đủ hai mũi vaccine hoặc giấy chứng nhận là f đã khỏi bệnh.
Trường hợp phiếu báo kết quả hết hiệu lực, người dân bắt buộc phải thực hiện test covid mười chín mới được vào thành phố Vinh.
Người đã tiêm đủ hai mũi vaccine được cho qua chốt.
Tỉnh Quảng Trị.
Đến hiện tại, người các địa phương đến tỉnh Quảng Trị vẫn phải có giấy test nhanh âm tính với sars cov hai.
Người tiêm đủ hai liều vaccine về từ vùng dịch phải cách ly tập trung tối thiểu 14 ngày.
Tỉnh đã ban hành công văn gửi các sở, ngành, địa phương yêu cầu xây dựng kế hoạch.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Theo nghị quyết 128 của Chính phủ, trình Ủy ban nhân dân tỉnh trước ngày 16 tháng 10.
Tỉnh Quảng Ngãi.
Quảng Ngãi kiểm soát nghiêm ngặt, yêu cầu người ra vào tỉnh lưu trú.
Phải khai báo y tế và có kết quả âm tính với sars cov hai.
Tài xế của xe tải chở hàng hóa phải có kết quả âm tính với SARS cov hai mới được phép lưu thông qua chốt.
Tám, tỉnh An Giang.
Tỉnh An Giang yêu cầu đối với phương tiện vận tải hàng hóa đã đăng ký luồng xanh.
Tài xế và người đi cùng đã tiêm hai mũi vaccine phòng covid mười chín qua mười bốn ngày.
Có kết quả xét nghiệm.
Âm tính với SARS cov hai còn hiệu lực theo quy định của ngành y tế.
Hướng dẫn cho khai báo y tế, không test nhanh tại chốt thì cho vào tỉnh An Giang.
Quy định này áp dụng từ 17 h ngày 13 tháng 10 cho đến khi có thông báo mới.
Tỉnh Bạc Liêu.
Bạc Liêu yêu cầu lực lượng chức năng kiểm soát chặt chẽ tất cả các trường hợp người.
và phương tiện vận chuyển hàng hóa vào tỉnh.
Tất cả mọi người không được di chuyển vào tỉnh nếu không có sự cho phép.
Của Chủ tịch ubnd tỉnh.
Nếu vào tỉnh phải cách ly tập trung hoặc tại cơ sở lưu trú.
Thưa quý vị, như vậy, bên cạnh hướng dẫn xét nghiệm do Bộ Y tế mới ban hành.
Việc thực hiện xét nghiệm COVID-19 sẽ còn tùy thuộc vào tình hình dịch bệnh.
Tại các địa phương để điều chỉnh linh hoạt, hạn chế tối đa nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới nhất.
Về tình hình dịch COVID-19 và đặc biệt là những yêu cầu liên quan đến xét nghiệm COVID.
Khi lưu thông giữa các địa phương để người dân nắm rõ.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.